Nhân chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến Cộng hòa Pháp.
Hai bên đã ra tuyên bố chung. Sau đây là một số nội dung chính của tuyên bố chung Việt Nam và Pháp.
Hai bên tái khẳng định vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc trong việc gìn giữ hòa bình và an ninh quốc tế.
Cũng như thúc đẩy thịnh vượng và phát triển bền vững.
Hai bên tái khẳng định coi trọng hiến chương Liên Hợp Quốc và cam kết tôn trọng độc lập chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị của nhau.
Hai bên nhất trí theo đuổi nỗ lực chung nhằm thúc đẩy sự phát triển của một thế giới đa cực và chủ nghĩa đa phương.
Dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau, bình đẳng, công bằng và hợp tác, trên tinh thần cùng có lợi.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy và bảo vệ quyền con người và các quyền tự do cơ bản.
Phù hợp với mục đích và nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Phù hợp với những cam kết quốc tế mà hai bên cùng tham gia ký kết vì sự phát triển của mỗi nước.
Việt Nam và Pháp nhắc lại sự coi trọng các mục tiêu và nguyên tắc mà các cơ quan của Liên Hợp Quốc theo đuổi.
Trong đó có Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa của Liên Hợp Quốc.
Hai bên nhấn mạnh cam kết tạo thuận lợi cho tự do hóa, thuận lợi hóa thương mại và đầu tư.
Coi trọng vai trò của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Hai bên bày tỏ mong muốn tăng cường hợp tác, cải thiện cơ chế quản trị toàn cầu, thúc đẩy tăng trưởng bền vững.
Hai bên tái khẳng định chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức và biểu hiện là một trong những thách thức nghiêm trọng nhất.
Chống lại hòa bình và an ninh, mọi hành vi khủng bố đều là tội ác, không thể biện minh.
Hai bên bày tỏ ủng hộ những nỗ lực của cộng đồng quốc tế trong việc chống lại chủ nghĩa khủng bố.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng nền tảng của quan hệ giữa ASEAN và Liên minh châu Âu EU.
Hoan nghênh kết quả của hội nghị cấp cao kỷ niệm 40 năm quan hệ ASEAN EU.
Hai bên bày tỏ mong muốn sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Trong năm 2018, đưa hiệp định vào thực hiện nhanh chóng và hiệu quả.
Hai bên cho rằng hiệp định này cùng với hiệp định khung về đối tác và hợp tác toàn diện PCA.
Sẽ tạo ra những triển vọng mới, làm sâu sắc thêm các cơ chế đối thoại hiện có.
Hai bên nhấn mạnh hiệp định thương mại tự do sẽ đóng vai trò động lực.
Làm sâu sắc hơn mối quan hệ giữa Pháp và Liên minh châu Âu với các nước ASEAN.
Hai bên nhất trí tăng cường quan hệ đối tác Việt Nam EU trên các vấn đề chính trị và an ninh.
Kể cả trong lĩnh vực an ninh biển.
Hai bên hoan nghênh vai trò của ASEAN trong việc thúc đẩy một cách hòa bình, hợp tác quốc tế biển.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tôn trọng đầy đủ Công ước Liên Hợp Quốc.
Về luật biển năm 1982 cũng như là giải quyết hòa bình các tranh chấp.
Không sử dụng vũ lực hay đe dọa sử dụng vũ lực.
Hai bên khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì an ninh và tự do hàng hải.
Hàng không tại mọi vùng biển và đại dương, tôn trọng các nguyên tắc của luật pháp quốc tế.
Hai bên cũng khẳng định ủng hộ các nỗ lực của ASEAN và Trung Quốc.
Nhằm thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố về ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC.
Và sớm đạt được Bộ Quy tắc ứng xử tại Biển Đông COC mang tính thực chất, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hai bên hoan nghênh sự phát triển mẫu mực của mối quan hệ song phương trong 45 năm qua.
Và nhấn mạnh mong muốn phát triển và làm sâu sắc hơn nữa tất cả các lĩnh vực của quan hệ đối tác chiến lược.
Được ký kết vào năm 2013 giữa Việt Nam và Pháp.
Hai bên tái khẳng định quyết tâm tăng cường hợp tác trên.
Tất cả các lĩnh vực chính trị, ngoại giao, quốc phòng, an ninh, kinh tế, thương mại, đầu tư.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, phát triển bền vững, khoa học và công nghệ, giáo dục và đào tạo.
Pháp ngữ, pháp luật và tư pháp, y tế, hợp tác địa phương, giao lưu nhân dân, văn hóa, du lịch.
Cùng với các nội dung chính về kinh tế, ngoại giao, quốc phòng, các vấn đề về giáo dục, y tế.
Văn hóa xã hội cũng đã được hai bên thống nhất trong tuyên bố chung.
Hai bên tin tưởng chuyến thăm sẽ đánh dấu một giai đoạn mới trong việc tăng cường quan hệ.
Đối tác chiến lược Việt Nam Pháp, Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam đã mời Tổng thống.
Cộng hòa Pháp thăm Việt Nam. Tổng thống Pháp Macron đã nhận lời.
Toàn văn tuyên bố chung Việt Nam Pháp mời quý vị theo dõi trên báo Nhân dân.